Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa hoàn thành việc lắp đặt biển báo giao thông trên 23 tuyến đường.
Có thu phí sử dụng tạm thời lòng lề đường để đỗ ô tô.
Tới đây thì lực lượng chức năng sẽ xử phạt các trường hợp dừng đỗ xe tại khu vực này mà không nộp phí.
Những biển báo giao thông đã được lắp đặt hoàn chỉnh tại những tuyến đường đang áp dụng thu phí đổ xe.
Trên địa bàn các quận 1, quận 5 và quận 10.
Mức xử phạt đối với hành vi dừng đổ xe không đúng nơi quy định từ 350.000 đến 700.000 đồng.
Lực lượng chức năng sẽ xử phạt trực tiếp đối với tài xế xe vi phạm.
Sau đó tiến tới xử phạt nguội qua hình ảnh ghi nhận từ camera.
Tới đây, Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ ban hành danh mục các tuyến đường khác.
Được sử dụng tạm thời lòng đường lề đường để thu phí đổ ô tô.
Với hình thức xử phạt này, kỳ vọng việc thu phí đổ xe ô tô được thực hiện đầy đủ, công khai và minh bạch.